Bản Lùng, xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đang từng ngày hồi sinh sau trận lũ kinh hoàng xảy ra một năm trước.
Nơi đây đã dần mang dáng dấp phố thị văn minh với những ngôi nhà san sát, cuộc sống của người dân cũng ngày một phát triển.
Với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, sự chỉ đạo quyết liệt kịp thời của cấp ủy chính quyền cùng sự chung sức của cả cộng đồng.
Người dân vùng lũ đã được hỗ trợ về đất ở, kinh phí, ngày công để đồng bào làm lại nhà ở sau mưa lũ.
Tại khu tái định cư, 50 ngôi nhà xếp theo kiểu lá dừa kiên cố của người Mông, Dao, Tày được dựng lên.
Người dân bản Lùng đã có nơi ở ổn định, an toàn.
được đảng và nhà nước quan tâm hỗ trợ tôi tôi cũng vận động vợ con tôi cũng khắc phục được chỗ này

Chỗ này coi như là dọn dẹt đá, chỗ nào không làm được thì cũng để đấy, mà chỗ nào làm được thì tôi cũng dọn dẹt, coi như là cũng làm được. Có nơi an cư lạc nghiệp.
Người dân bản Lùng quyết tâm khắc phục khó khăn, khôi phục sản xuất và xây dựng lại bản làng. Người.
Dân đã dần thích nghi làm chủ môi trường mới, vươn lên mạnh dạn chuyển đổi phương thức làm ăn, mang lại hiệu quả thiết thực, từng bước thoát nghèo.
Đất đá vùi lấp hết, không thể canh tác được nữa và cũng không thể làm lại, khôi phục lại được nữa.
Gia đình tôi đã cũng tìm tòi để học hỏi là chuyển đổi sang mô hình nuôi bò, trồng cỏ nuôi bò.
Hộ dân đã được chuyển về ở khu tái định cư mới, yên tâm lao động sản xuất.
Cùng với đó, bà con nhân dân ở vùng lũ đã chủ động tích cực trong việc khắc phục hậu quả bão lũ, đặc biệt là khắc phục những cái diện tích hoa màu bị lũ cuốn trôi.
Đối với những diện tích hoa màu mà có thể khắc phục được thì bà con đã khắc phục và thực hiện gieo cấy ở vụ đông xuân.
Đối với những diện tích mà không khắc phục được hoặc khó khắc phục thì bà con đã mạnh dạn chuyển đổi cái cơ cấu cây trồng, tăng năng suất và không để đất trống.
Một năm sau lũ đi qua, vùng đất Bản Lùng đã thay da đổi thịt, từ một khu đất ngổn ngang hoang tàn, đường xá lầy lội, giờ trở thành khu dân cư đông đúc với những ngôi nhà mới khang trang vững chắc, cuộc sống đang dần hồi sinh trên cánh đồng đá sau lũ tại nơi này.